Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã tới thăm và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn báo cáo với đoàn công tác về kết quả 2 năm rưỡi thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nhiệm kỳ 2015-2020, kế hoạch tài chính 5 năm, kế hoạch đầu tư công trung hạn 2016.
Theo đó, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt năm sáu.
GDP bình quân đầu người năm 2017 đạt 27,82 triệu đồng một người.
Đời sống nhân dân được cải thiện, mỗi năm giảm từ 2 đến 2,5% tỷ lệ hộ nghèo, đạt mục tiêu nghị quyết.
Tại buổi làm việc, tỉnh Bắc Kạn kiến nghị Trung ương rà soát, điều chỉnh tiêu chí, hệ số phân bổ vốn đầu tư.
Quốc hội nâng hạn mức dư nợ vốn vay ODA lên 50% đối với các tỉnh khó khăn, thu ngân sách thấp.
Đề xuất chính phủ sớm quyết định điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án hồ chứa nước Nậm Cắt, thành phố Bắc Kạn.
Bổ sung vốn dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 3B xuất hóa cửa khẩu Pò Mã.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến thăm một số mô hình làm kinh tế giỏi.
Tại huyện Bạch Thông, thăm mô hình trồng cam, quýt tiêu chuẩn VietGAP của ông Bàn Văn Lợi, thôn Khuổi Cò, xã Dương Phong, huyện Bạch Thông.